Công an thị xã Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang vừa thụ lý điều tra theo thẩm quyền vụ vận chuyển trái phép hơn 400 kg ngà voi do lực lượng bộ đội biên phòng chuyển giao. Trước đó, trong lúc tuần tra, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Xà Xía, Bộ đội biên phòng tỉnh Kiên Giang đã kiểm tra, phát hiện và bắt giữ xe ô tô do Trần Minh Chiến sinh năm 1984, trú tại xã Thuận Yên, thị xã Hà Tiên điều khiển.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé